Thưa quý vị, ít nhất 20 người thương vong trong vụ cháy xảy ra tại quán karaoke An Phú.
Nằm trên đường Trần Quang Diệu, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng và nhiều người dân đã kịp thời giải cứu 12 người trong vụ cháy.
Cụ thể là vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 9, nhận được tin báo xảy ra cháy tại hộ kinh doanh karaoke An Phú.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương.
Đã điều động 13 xe chuyên dụng cùng với 6 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu chữa.
Gần một tiếng sau, đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời hướng dẫn thoát nạn và cứu được 12 người.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc khiến gần 20 người thương vong.
Tuy nhiên thì hiện vẫn chưa xác định cụ thể về số người chết.
Vì lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những người còn mắc kẹt ở bên trong.
Vâng, thông tin cụ thể về vụ cháy này cũng như là công tác cứu hộ cứu nạn.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin.